Các cuộc chiến tranh của dân tộc đã lùi xa, nhưng có lẽ trong ký ức của những người lính chiến trường năm xưa.
Nhất là những người lính Điện Biên thì có lẽ sẽ mãi mãi không bao giờ quên được những ngày tháng chiến tranh ác liệt tại chiến trường Điện Biên Phủ.
Và niềm vui của người lính ấy như vỡ òa khi bắt sống tướng Đờ Cát, viên tướng chỉ huy chiến trường Điện Biên Phủ của Pháp.
Đại tá Hoàng Đăng Vinh năm nay đã hơn 85 tuổi.
Mỗi khi nhắc lại câu chuyện binh nghiệp của cuộc đời mình, ông không thể quên được thời khắc lịch sử khi bắt sống tướng Đờ Cát, viên tướng chỉ huy trận địa chiến trường Điện Biên Phủ của Pháp.
Hôm ấy, đại đội 360 của đại tá Hoàng Đăng Vinh được lệnh tấn công dồn dập vào cứ điểm 507, sở chỉ huy của tướng Đờ Cát.
Địch lúc này đã yếu thế và hầu hết đều ra đầu hàng, duy chỉ có quân trong sở chỉ huy thì vẫn cố thủ.